Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái cho biết.
Tối ngày 26 tháng 4, trên địa bàn xã Thượng Bằng La, huyện Văn Chấn, xã Mường Lai, huyện Lục Yên.
Thị trấn Thác Bà, huyện Yên Bình đã xuất hiện rông lốc kèm theo mưa đá, kéo dài khoảng 10 phút.
Bước đầu đã ghi nhận thiệt hại về nhà cửa, gây tốc mái của nhà dân.
Nhiều cây ăn quả bị dập nát, cây lâm nghiệp bị gãy đổ.
Hiện tại các địa phương đang xuống cơ sở thống kê thiệt hại.
Đây là đợt rông lốc thứ tư xảy ra trên địa bàn tỉnh Yên Bái trong năm 2019.